Vấn đề bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông là một việc rất quan trọng bởi nó liên quan đến công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Đặc biệt là tại những tuyến đường gần các khu có mỏ nguyên vật liệu thì những xe quá khổ, quá tải sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Vì vậy đòi hỏi lực lượng chức năng phải tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý tình trạng vi phạm này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đây là tuyến tỉnh lộ 243 thuộc địa bàn xã Yên Vượng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tuyến đường này là một trong ba tuyến trọng yếu có lượng xe vận tải qua đây rất nhiều để đi vào các mỏ nguyên vật liệu của huyện Hữu Lũng.
Với hàng trăm lượt phương tiện qua đây mỗi ngày đêm, trong đó không ít những xe vi phạm về kiểm soát tải trọng phương tiện đang là điều nhức nhối đối với lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát giao thông của công an huyện còn mỏng, do không thể đáp ứng tuần tra kiểm soát.
24 trên 24 trên tất cả các tuyến đường trong các tuyến đường của huyện do nhu cầu kinh doanh sản xuất của các doanh nghiệp.
Cũng như là nhu cầu công việc, thu nhập của lái xe, cách thức giao khoán của các chủ xe, chủ phương tiện.
Thì một số lái xe vẫn còn cố tình chở quá khổ quá tải.
Và sau đó là tìm cách trốn tránh đối phó với sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Mặt đường đang xuống cấp như thế này và sẽ còn xuống cấp hơn nữa nếu việc kiểm soát tải trọng phương tiện.
không được đối phó với lực lượng chức năng

Từ cân tải trọng cho đến các phương tiện cần thiết.
Không những vậy, kết cấu hạ tầng giao thông không bảo đảm.
Thì chắc chắn tuyến đường này sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thứ nhất là phải xây dựng lại rồi nâng cấp tải trọng cầu đường các tuyến đã hư hỏng xuống cấp.
Để đáp ứng cái nhu cầu cũng như cái xu thế vận tải của xã hội.
Thứ hai là cần khảo sát và hoàn thiện.
Hệ thống biển báo đường bộ, đặc biệt là các biển hạn chế tải trọng trên cầu và đường.
Thứ ba là cần trang bị cho lực lượng cảnh sát giao thông thiết bị cân điện tử hiện đại, chính xác.
Để có căn cứ xử lý vi phạm.
Thứ tư là phải tổ chức kiểm soát tải trọng trên tất cả các tuyến đường.
Trên tất cả các tỉnh thành trong cả nước.
Trên địa bàn huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn trong 10 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng công an huyện Hữu Lũng đã xử phạt.
Lượt vi phạm với số tiền 126 triệu 200 ngàn đồng.
Con số này có thể chưa đánh giá được hết các lượt phương tiện vi phạm trên địa bàn.
Nhưng nó đòi hỏi giải pháp tối ưu nhất trong việc kiểm soát tải trọng phương tiện trên một địa bàn.
Với số lượng mỏ nguyên liệu nhiều như thế này.
Trong khi các mỏ nguyên liệu này đã, đang và sẽ tiếp tục được khai thác.
Điều này đồng nghĩa với việc lượng phương tiện tập kết sẽ ngày một nhiều hơn.
Thực tế này đang đặt ra một bài toán khó cho chính quyền và lực lượng chức năng nơi đây.
Làm thế nào để vừa bảo đảm cho việc phát triển kinh tế xã hội?
Và vừa bảo đảm kết cấu hạ tầng giao thông, an toàn giao thông và tránh ô nhiễm môi trường.